hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Việt Nam, U23 Thái Lan đang vô cùng háo hức và bùng nổ. Sau khi ăn mừng chiến thắng trước trận bán kết với U23 Malaysia, bất ngờ tiền vệ đội trưởng Đỗ Hùng Dũng cũng là cầu thủ U23 Việt Nam phải đi kiểm tra doping.
Rất nhiều khán giả đã gửi câu hỏi về cho chương trình, hỏi về việc tại sao Đỗ Hùng Dũng phải đi kiểm tra mà không phải là cầu thủ nào khác.
Nếu các bạn có cùng chung câu hỏi này thì hãy cùng xem câu trả lời từ ban tổ chức là gì ngay sau đây.
Nếu là người thường xuyên theo dõi chương trình hay giải đấu thể thao thì cụm từ doping được nhắc đến thường xuyên.
Các vận động viên sau khi thi đấu sẽ phải kiểm tra doping theo yêu cầu của các đơn vị tổ chức cuộc thi.
Vậy kiểm tra doping là gì? Tại sao phải tiến hành kiểm tra doping?
Cùng tìm đáp án hoàn hảo nhất qua bài viết dưới đây của chúng tôi nhé!
Doping được hiểu là một chất kích thích có nhiệm vụ thúc đẩy tuần hoàn trong cơ thể, lưu thông máu diễn ra nhanh hơn.
Từ đó giúp thể lực của người sử dụng tăng lên và hoạt động không biết mệt mỏi.
Đối với các môn thi thể thao đối kháng thì đây là điều không công bằng.
Việc tăng cường hiệu suất trong thi đấu nhờ chất kích thích là hành vi phi đạo đức, thiếu văn minh.
Vì vậy, kiểm tra doping là biện pháp đảm bảo tính công bằng và xây dựng cộng đồng thể thao lành mạnh.
Và câu chuyện của tiền vệ đội trưởng Đỗ Hùng Dũng là cầu thủ U23 Việt Nam phải đi kiểm tra doping là câu chuyện tương tự.
Đội khách bất ngờ chơi phòng ngự chặt và thi đấu quyết liệt, khiến U23 Việt Nam rơi vào bế tắc.
U23 Việt Nam bị cầm hòa 0-0 sau 90 phút chính thức và phải đá thêm 30 phút hiệp phụ.
Đến phút 111, Tiến Linh tỏa sáng ghi bàn duy nhất giúp đội bóng áo đỏ giành chiến thắng và quyền vào chơi trận chung kết.
Ở trận này, các cầu thủ U23 Việt Nam đã phải chạy bở hơi tai theo đúng nghĩa đen trước sự lì lợm của đối thủ.
Trong đó đội trưởng Đỗ Hùng Dũng là người mệt nhất bởi lẽ anh cùng với Hoàng Đức quán xuyến toàn bộ khu trung tuyến, lên công về thủ.
Ngay sau khi tiếng còi mãn cuộc vang lên, tiền vệ của câu lạc bộ Hà Nội đã đổ gục xuống sân và nằm ra sân thở dốc.
Trong khi các đồng đội trẻ tuổi bận ăn mừng.
Phải sau vài phút nằm nghỉ, Hùng Dũng mới đứng dậy và dẫn toàn đội ra giữa sân chào khán giả.
Niềm vui của Hùng Dũng tiếp tục bị thử thách sau đó khi anh bị chọn đi thử doping.
Hùng Dũng đã thi đấu trọn vẹn 120 phút và liên tục có mặt ở nhiều điểm nóng trên khắp mặt sân trận bán kết với U23 Malaysia.
Anh cũng chính là tác giả của pha đá phạt thuận lợi giúp Tiến Linh đánh đầu ghi bàn duy nhất của trận đấu ở phút thứ 110.
Sau trận đấu, đội trưởng của đội tuyển Việt Nam như thở không nổi sau 120 phút chạy và tranh chấp liên tục.
Nhưng chỉ được nghỉ đôi chút, Hùng Dũng đã được ban tổ chức đưa đi kiểm tra doping.
Đây được xem là theo lựa chọn ngẫu nhiên của ban tổ chức, trong khi các đồng đội được ra về trước.
Theo quy định, ban tổ chức SEA Games sẽ chọn ngẫu nhiên hai cầu thủ, mỗi đội đi kiểm tra doping sau mỗi trận đấu.
Hùng Dũng khá đen đủi khi phải làm thủ tục này sau khi chạy không ngừng nghỉ suốt 120 phút.
Anh mất khá nhiều thời gian kiểm tra.
Thậm chí phải uống hơn 3 chai nước mới có thể lấy mẫu trước khi trở lại khách sạn nghỉ ngơi cùng U23 Việt Nam.
Thông tin này được bà xã Hùng Dũng Triệu Mộc Trinh tiết lộ trên trang cá nhân.
Tất nhiên Hùng Dũng chỉ có thể than phiền với vợ bởi vì đây là quy định bắt buộc của ban tổ chức.
Cách đây 2 tháng, tiền vệ này cũng phải thử doping sau trận đấu với Nhật Bản tại vòng loại World Cup.
2022. Tại SEA Games 31, Hùng Dũng cũng là cái tên đầu tiên của U23 Việt Nam phải kiểm tra doping.
Sau khi hoàn tất thủ tục kiểm tra doping.
Hùng Dũng mới trở lại khách sạn nghỉ ngơi cùng toàn đội.
Ở SEA Games 2019, Hùng Dũng cũng tham dự với tư cách cầu thủ quá tuổi.
Từng một lần bị chủ nhà Philippines kiểm tra doping.
Đỗ Hùng Dũng chơi nổi bật ở lần thứ hai tham dự SEA Games.
Tại đại hội được tổ chức trên sân nhà.
Anh giữ băng đội trưởng và thể hiện tầm ảnh hưởng lên lối chơi của toàn đội.
Ở vòng bảng, Đỗ Hùng Dũng có 2 bàn thắng.
Pha ghi bàn vào lưới U23 Myanmar của Anh giúp U23 Việt Nam giành chiến thắng tối thiểu.
Tạo đà tâm lý cho trận đấu gặp Timor-Leste.
Không chỉ thi đấu xuất sắc ở trận bán kết.
Hùng Dũng còn chơi xuất sắc ở vòng bảng để giúp đội tuyển U23 Việt Nam giành ngôi đầu bảng A.
Anh ghi hai bàn thắng quan trọng vào lưới U23 Indonesia và U23 Myanmar.
Đỗ Hùng Dũng cho thấy nền tảng thể lực sung mãn với những gì đã thể hiện.
Trong 120 phút trận đấu gặp Malaysia vào tối 19 tháng 5.
Sau trận, đội ngũ chống doping đưa anh vào danh sách kiểm tra chất cấm.
Đỗ Hùng Dũng được đánh giá cao.
Nhờ khả năng bền bỉ.
Ở trận bán kết vừa qua, anh thi đấu trọn vẹn 120 phút.
Và liên tục có mặt ở nhiều điểm nóng trên khắp mặt sân.
Hùng Dũng cùng với Nguyễn Hoàng Đức được coi là cặp tiền vệ hàng đầu Đông Nam Á ở thời điểm hiện tại.
Đây là lần thứ hai trong vòng ít tháng anh phải thực hiện các xét nghiệm theo yêu cầu.
Lần trước đó là sau trận đấu với Nhật Bản tại vòng loại thứ ba World Cup 2022.
Ở phương diện ngoài chuyên môn, Hùng Dũng đang dẫn đầu cuộc bầu chọn vận động viên được yêu thích nhất SEA Games 31.
U23 Việt Nam còn có một đại diện khác, Nguyễn Tiến Linh, đang đứng thứ 5 trong danh sách này.
Vâng thưa quý vị, có lẽ điều này bắt nguồn từ việc Dũng Chip đã chơi quá ấn tượng trước U23 Malaysia.
Khoác trên tay tấm băng thủ quân đội U23, cầu thủ người Hà Nội đã gồng gánh tuyến giữa.
Giúp đoàn quân áo đỏ tạo ra sự áp đảo trước đối phương.
Trong suốt 120 phút thi đấu, Hùng Dũng gần như chạy không biết mệt.
Sẵn sàng tranh chấp thu hồi bóng và kiến tạo cho các đồng đội.
Anh cũng chính là chỗ dựa đáng tin cậy cho đồng đội trẻ U23 Việt Nam trong một trận đấu căng thẳng với người Mã.
Sáng ngày 20 tháng 5, U23 Việt Nam di chuyển về Hà Nội chuẩn bị cho trận chung kết.
Đối thủ của thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo là U23 Thái Lan.
Trận đấu cuối của môn bóng đá nam SEA Games 31 diễn ra trên sân Mỹ Đình vào tối 22 tháng 5.
Vâng, hiện nay tại các giải đấu lớn thì việc kiểm tra doping là việc diễn ra với hình thức bắt buộc.
Trước khi tổ chức giải, ban tổ chức sẽ lựa chọn hình thức kiểm tra doping và vận động viên phải chịu kiểm tra.
Doping là chất kích thích bị cấm tuyệt đối trong lĩnh vực thể thao.
Do đó, trong trường hợp bị phát hiện, vận động viên sẽ phải chịu những hậu quả nghiêm trọng.
Cả về sức khỏe, tinh thần và cả sự nghiệp.
Và chàng cầu thủ hùng dũng của chúng ta cũng không nằm ngoại lệ.
Anh chỉ có thể than phiền với vợ bởi vì đây là quy định bắt buộc của ban tổ chức.
Thể thao, việc tăng cường sức mạnh đồng thời tăng ý chí động lực cho mọi người.
Thông qua hình thức đối kháng.
Vì vậy, các vận động viên chân chính coi việc rèn luyện và thi đấu.
Cần xuất phát từ chính thực lực cùng sự cố gắng của bản thân.
Một trận đấu tham gia đối với họ không chỉ nhằm khẳng định sức mạnh.
Mà còn đại diện cho vinh quang của tập thể.
Vì vậy, nếu sử dụng doping trong thi đấu.
Thì đó đồng nghĩa với việc gian lận trong thi cử.
Vận động viên sử dụng những hành vi phi thể thao để đem lại thành công cho mình.
Chắc chắn thành công đó không bền vững.
Thậm chí bản thân cảm thấy hổ thẹn vì hành động gian lận của mình.
Việc thiếu công bằng trong thi đấu nhờ sử dụng doping.
Khiến bản thân người dùng không đánh giá đúng thực lực, trình độ của mình.
Hình thức kiểm tra doping là gì đi nữa đều được quy về mục đích.
Mang lại công bằng trong thi đấu thể thao.
Bạn thi đấu bằng chính sức lực và khả năng của mình.
Thì chiến thắng đạt được trở nên vẻ vang ý nghĩa.
Nếu chiến thắng nhờ những hành vi vô đạo đức.
Thì chiến thắng đó không trọn vẹn.
Đặc biệt, đảm bảo công bằng trong thể thao.
Giúp các vận động viên có động lực, cố gắng hết mình vì màu cờ sắc áo. Các bạn thân mến, video trên của chúng tôi tin chắc đã cho các bạn đáp án hoàn hảo nhất trả lời cho vấn đề kiểm tra doping là gì và tại sao Hùng Dũng phải đi kiểm tra doping. Nó không chỉ là ngẫu nhiên mà còn thể hiện việc anh đã chơi quá ấn tượng trước U23 Malaysia. Hy vọng qua video này, mọi người sẽ hiểu hơn về thuật ngữ này và những vấn đề liên quan trong thể thao.
Chắc chắn giờ đây khi xem các chương trình thể thao.
Các bạn sẽ tự tin hơn về những kiến thức chuyên môn như thế này đúng không ạ?
Nếu còn bất cứ câu hỏi nào khác, các bạn đừng ngần ngại gửi về cho chương trình.
Chúng tôi sẽ lắng nghe và phản hồi nhanh nhất.
Đừng quên tặng cho chúng tôi một nút like để ủng hộ chương trình các bạn nhé.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.